Tiếp tục phấn đấu giảm tỷ lệ hộ nghèo cả nước bình quân từ 1 cho đến 1,5% một năm là mục tiêu được nêu ra trong cuộc họp của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo bền vững diễn ra vào chiều nay dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo.
Báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, năm 2019, ngân sách trung ương bố trí trên 10.400 tỷ đồng cho chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững.
Vốn đối ứng địa phương tại 40 trên 63 tỉnh là 2.177 tỷ đồng. Đã có hơn 1,9 triệu lượt hộ nghèo và các đối tượng chính sách khác được vay vốn từ Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đến cuối năm 2019, dự kiến tỷ lệ hộ nghèo cả nước bình quân giảm còn dưới 4%. Mục tiêu của chương trình trong năm 2020 là giảm tỷ lệ hộ nghèo cả nước bình quân từ 1 đến 1,5% một năm.
Riêng các huyện nghèo, xã nghèo giảm 4% một năm, hộ nghèo dân tộc thiểu số giảm từ 3 đến 4% một năm, theo chuẩn nghèo tiếp cận đa chiều.
Cải thiện sinh kế và nâng cao chất lượng cuộc sống của người nghèo, bảo đảm thu nhập bình quân đầu người của hộ nghèo cả nước cuối năm 2020 tăng lên 1,5 lần so với cuối năm 2015.